Từ năm học 2020-2021, giáo viên mầm non, giáo dục phổ thông, trường chuyên biệt được nghỉ hè 8 tuần.
Bao gồm cả nghỉ phép hàng năm. Đây là một trong những nội dung có trong Nghị định số 84.
Quy định chi tiết một số điều của luật giáo dục vừa được chính phủ ban hành.
Nghị định này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 9 năm 2020 với giáo viên trường trung cấp và.
Giảng viên trường cao đẳng, thời gian nghỉ hè là 6 tuần, giảm 2 tuần so với quy định hiện hành.
Ngoài thời gian nghỉ hè và nghỉ phép, giáo viên được nghỉ các ngày lễ Tết theo quy định của.
Bộ luật Lao động. Giảng viên đại học nghỉ theo lịch của trường, riêng giáo viên tại các cơ sở.
Giáo dục thuộc Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, lịch nghỉ hè do Chính phủ quyết định riêng.